Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải đã kiến nghị chính phủ cho phép mở lại các trung tâm đăng kiểm bị đóng cửa vì vi phạm pháp luật.
Và đây là một thông tin đáng chú ý có trong cụm tin chính sách ngay dưới đây.
Công dân đã có căn cước công dân gắn chip nhưng vẫn sử dụng chứng minh nhân dân cũ sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro và bị phạt hành chính.
Cụ thể, một số rủi ro khi đã có căn cước công dân gắn chip vẫn sử dụng chứng minh nhân dân cũ như sự sai khác về thông tin do dùng chứng minh nhân dân, căn cước công dân đã hết giá trị sử dụng.
Khiến nhiều giấy tờ, thủ tục hợp đồng không có giá trị pháp lý, hoặc một văn bản thỏa thuận không được công nhận do một bên sử dụng chứng minh nhân dân, căn cước công dân hết hạn.
Bên cạnh đó, theo quy định tại khoản 1 điều 10, Nghị định 144 năm 2022, đã có căn cước công dân gắn chip vẫn sử dụng chứng minh nhân dân cũ thì sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 300.000 đến 500.000 đồng.